Cục Đường bộ Việt Nam và Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk cho biết đang làm rõ việc xe khách gặp nạn không gửi dữ liệu giám sát hành trình 2 ngày qua, từ ngày 20 tháng 1 cho đến khi xảy ra vụ tai nạn.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 9 bị cáo là cựu lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa về tội vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Oceanus Mường Thanh Viễn Triều thuộc khu đất Bãi Dương, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Chín bị cáo bị đưa ra xét xử lần này bao gồm Nguyễn Chiến Thắng, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cùng 7 bị cáo nguyên là cựu lãnh đạo các sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Tài chính, Sở Xây dựng, Sở Kế hoạch và Đầu tư và Cục Thuế tỉnh Khánh Hòa, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nha Trang.
Tuy nhiên, trong phiên xét xử sáng nay, ba bị cáo có đơn xin xét xử vắng mặt.
Theo cáo trạng, trong quá trình Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa triển khai thực hiện dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Ocean Nurse.
Chín bị cáo nói trên đã có nhiều sai phạm liên quan đến các khâu lựa chọn nhà đầu tư dự án.
Giấy chứng nhận đầu tư, cấp giấy chứng nhận đầu tư điều chỉnh, thỏa thuận phương án kiến trúc quy hoạch dự án, giao đất và cho thuê đất, gây thất thoát tài sản của nhà nước hơn 350 tỷ đồng.